Thưa quý vị, theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, những thí sinh khi biết điểm đủ tiêu chuẩn có quyền nộp vào nguyện vọng vào 4 khoa của trường đăng ký xét tuyển, nộp nguyện vọng 2 vào 12 khoa của 3 trường đăng ký xét tuyển.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, quy định tưởng chừng như là có lợi này lại đang có những hạn chế và phức tạp, khiến cho cả thí sinh và phụ huynh cảm thấy căng thẳng, mệt mỏi khi phải hàng ngày cập nhật, theo dõi, tính toán và mất rất nhiều công sức thời gian để đi rút hồ sơ.
Câu chuyện đỗ trường đại học của các em lúc này không chỉ phụ thuộc vào điểm số mà còn phụ thuộc vào sự may rủi.
Xuất phát từ nhà lúc 6 giờ sáng, cuộc hành trình đi rút hồ sơ xét tuyển đại học của cha con ông Phú đang khiến.
Ông cảm thấy mệt mỏi, nhưng tất cả vì con nên dù có phải đi nhiều lần hơn thế, ông cũng phải chấp nhận.
Còn đối với trường hợp của thí sinh Thu Trang, tỉnh Hải Dương, mặc dù nộp hồ sơ online nhưng khi muốn rút phiếu điểm vẫn phải đến trường đại học để ký xác nhận.
Từ sáng đến giờ bây giờ ngồi đây vẫn đang chờ. Thế đấy, hồ sơ thì có rồi nhưng lại còn bảo thiếu một cái M3 cái gì đây là ngồi chờ. Em là nộp online nhưng mà em chưa nộp hồ sơ gốc. Mà theo như em hỏi thì em nghĩ là trường hợp của em, ví dụ em chưa nộp hồ sơ gốc thì nó sẽ không ảnh hưởng gì đến cái hồ sơ của em cả.
Nhưng mà theo như em gọi điện thì hỏi thì vẫn phải lên tận trường để ký để xác nhận, em thấy bất cập lắm ạ.
Vâng, phức tạp quá.
Em thi được 23 điểm, nguyện vọng nộp vào trường Đại học Bách Khoa Đà Nẵng.
Thấy không chắc nên đã rút hồ sơ và nộp sang trường khác.
Gặp rất là nhiều khó khăn khi phải liên tục cập nhật điểm số của mình.
Cũng như đi đến trường để.
Nộp hồ sơ hay rút.
Ghi nhận tại các trường đại học như Kinh tế Quốc dân, Đại học Sư phạm Hà Nội, Đại học Đà Nẵng.
Đại diện các trường cho biết do có sai sót trong khâu nhập dữ liệu nên một số thí sinh đã nộp hồ sơ xét tuyển vẫn chưa có tên trong danh sách công khai.
Bên cạnh đó, có không ít trường hợp thí sinh nộp hồ sơ qua đường bưu điện, do đến chậm nên tên của thí sinh không có trong phần dữ liệu của trường.
Do vậy, công tác trả hồ sơ cũng sẽ bị chậm trễ hơn.
Ghi nhận tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân sáng nay, số lượng hồ sơ có điểm nằm trong vùng không an toàn là hơn 500 hồ sơ, tương ứng với hơn 500 thí sinh phải đi rút hồ sơ để nộp sang các trường khác.
Mặc dù mới hơn nửa chặng đường xét tuyển đại học đợt 1, nhưng số lượng hồ sơ nằm trong vùng không an toàn đã lên đến một con số rất lớn.
Chỉ tính riêng hơn 500 hồ sơ mà thí sinh phải rút tại trường Đại học Kinh tế Quốc dân cũng đã cho thấy sự phiền hà phức tạp đối với các thí sinh và người nhà.
Cũng như các trường đại học.
Theo các chuyên gia giáo dục, kỳ thi và kỳ xét tuyển đại học năm nay được coi là một đợt thí nghiệm mà thí sinh và các trường đại học được đem ra làm vật thí nghiệm.
Như vậy, nếu theo dõi sát sao tình hình xét tuyển, các thí sinh sẽ phải đến rút phiếu điểm để kịp thời nộp hồ sơ vào trường khác.
Để biết lần xét tuyển tiếp theo có đủ điểm đỗ hay không, các em lại phải tiếp tục chờ đợi.
Chính sách 2 trong 1 của Bộ Giáo dục và Đào tạo áp dụng trong năm nay là kỳ vọng giảm.
Tải áp lực tài chính trong thực tế lại tạo ra những cuộc đua mới, gay cấn, cực khổ và đầy ải tâm lý cho thí sinh.
Đành rằng không chính sách nào hoàn hảo với số đông, song suy cho cùng, không phải ngẫu nhiên một văn bản trước khi ban hành rộng rãi lại cần được làm thí điểm trước khi nhân rộng.